Chào ngày mới quý vị và các bạn.
Hôm nay sẽ là một ngày nắng trên cả ba miền.
Nắng chói chang, mức nhiệt cao nhất ở miền Bắc và miền Trung rơi vào khoảng là 30 độ C.
Trong khi ở Nam Bộ thì có thể lên tới 33 đến 35 độ C.
Trời nắng nóng cộng với mật độ di chuyển đã tăng cao trở lại.
Quý vị hãy đi làm sớm hơn một chút để bắt đầu ngày làm việc mới được thuận lợi và dễ chịu hơn.